Trong hai ngày 29 và 30 tháng 12, trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có mưa trên diện rộng khiến nhiệt độ xuống thấp.
Tại các vùng núi cao, nhiệt độ giảm sâu về mức 2 ba độ.
Khu vực vùng núi phía Bắc thuộc xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, nhiệt độ giảm đến âm 2 độ đã xuất hiện băng giá.
Từ sáng ngày 30, hàng trăm du khách đã đổ về đỉnh núi Phiêu Ắc, chiêm ngưỡng hiện tượng kỳ thú và hiếm thấy này.
Theo dự báo, không khí lạnh sẽ còn kéo dài và dự kiến ngày 1 tháng 1, băng giá sẽ vẫn xuất hiện trên đỉnh Phiêu Bắc.
Bên cạnh sự háo hức của du khách, nhiệt độ giảm thấp đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Gia súc, gia cầm và các loại vật nuôi rất có nguy cơ chết rét.
Chính quyền nơi đây đang vận động người dân khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống rét, che chắn chuồng trại, bảo vệ gia súc.